Vào tối qua ngày 11 tháng 1 trên cầu Sài Gòn, đoạn tiếp giáp giữa quận Bình Thạnh và quận 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn giao thông, khiến một người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Vào khoảng 20 giờ 30 phút tối ngày 11 tháng 1, một số người lưu thông từ hướng ngã tư Hàng Xanh qua cầu Sài Gòn.
Đã phát hiện một thanh niên nằm bất tỉnh cạnh xe máy trong làn ô tô trên cầu.
Nhận được tin báo, Công an quận Bình Thạnh đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Qua khám nghiệm, nạn nhân đã tử vong là nam thanh niên khoảng 30 tuổi, nguyên nhân được xác định do tai nạn giao thông.
Đáng chú ý, khi công an đang làm nhiệm vụ thì bất ngờ một chiếc xe máy do hai du khách nước ngoài điều khiển.
Do không chú ý quan sát đã tông thẳng vào ô tô chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Cú va chạm mạnh khiến hai du khách bị thương nặng, phải đưa đi cấp cứu.
Thời gian gần đây, khu vực cầu Sài Gòn trở thành điểm đen giao thông khi xảy ra liên tiếp các vụ tai nạn nghiêm trọng.
Khiến nhiều người thương vong.